Những ngày qua, hàng trăm công nhân tham gia chơi hụi đang làm việc tại một doanh nghiệp.
Ở khu công nghiệp Thạnh Phú, tỉnh Đồng Nai, hốt hoảng khi chủ hụi bỏ trốn không thể liên lạc được.
Trước việc số tiền dành dụm nhiều năm có nguy cơ bị mất trắng, khiến cho những công nhân này đang hết sức lo lắng.
Là một trong những người tham gia đóng hụi, chị Trịnh Thị Hương hy vọng khi đến lượt rút.
Có thể rút được một số tiền lớn để dành dụm cho con ăn học sau này.
Tuy nhiên, khi đã đóng hơn 100 triệu đồng thì chủ hụi bỏ trốn, khiến những ngày qua chị đứng ngồi không yên.
Mong muốn là cứ để dành đây á, gom góp hàng tháng dần để dành đây rồi chừng cuối kỳ hốt.
Nhưng mà không ngờ bây giờ là chị Hằng đã bỏ trốn.
Có nhiều kỳ như gần đây là kêu xin hốt là chị không cho hốt.
Hàng trăm công nhân khác cũng đang ở trong hoàn cảnh tương tự chị Hương.
những công nhân này cho biết chủ hụi sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Trú tại ấp 5 xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, cùng làm việc chung trong doanh nghiệp nên tin tưởng.
Tham gia chơi từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên, sau khi thu kỳ hụi tháng 5 vào ngày 11 tháng 5.
Thì chủ hụi đã bỏ trốn khỏi địa phương và cũng đã nghỉ làm ở công ty.
Công nhân mà làm đâu được mấy đồng đâu, mà gom góp từng đồng từng cắc để đóng hụi, cuối cùng chạy mất luôn.
Chị em mình nói chung là ai cũng buồn, cũng tiếc lắm.
Chung là chị chỉ mong muốn là lấy được hay là càng tốt.
Mà không thì phải ra pháp luật cho trừng trị cho người sau cho người ta. Cơ quan chức năng

Hiện những công nhân này chỉ biết lập danh sách, thống kê số tiền đã đóng và mong cơ quan chức năng vào cuộc điều tra.
Với hy vọng vớt vát được phần nào số tiền đã góp hụi.
Được biết đây không phải là lần đầu tiên xảy ra tình trạng công nhân tham gia chơi hụi.
Bị mất tiền do chủ hụi bỏ trốn ở địa phương này.